Thưa quý vị, đã bước vào thời điểm sôi động nhất của thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Ngân hàng Thế giới công bố kết quả khảo sát tác động của COVID-19 tới các hộ gia đình Việt Nam.
Đáng chú ý, Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất nâng lô giao dịch tối thiểu từ 10 lên 100 cổ phiếu.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các thông tin thị trường.
Sau khi dịch tả lợn châu Phi được kiểm soát, người chăn nuôi trong cả nước đã mạnh dạn tái đàn.
Giá lợn hơi đồng loạt đi ngang tại miền Nam và miền Trung Tây Nguyên, tăng nhẹ tại miền Bắc.
Tại miền Bắc, giá lợn hơi tăng nhẹ, Yên Bái tăng 1 đồng một kg, hiện thu mua với mốc 66 đồng một kg.
Tại tỉnh Hà Nam, giá lợn hơi cũng tăng 2 đồng một kg lên mức cao nhất khu vực là 68 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại khu vực miền Nam và miền Trung, Tây Nguyên tiếp tục đi ngang, giao dịch trong khoảng từ 67 đến 72 đồng một kg.
Tâm lý lạc quan về triển vọng kinh tế thế giới hồi phục nhờ vaccine phòng dịch COVID-19 và tình hình bầu cử tổng thống Mỹ.
Đã khiến giá vàng giảm 4,5%, giá bạc giảm 6%, gây ra nguy cơ bán tháo trên thị trường.
Tính chung trong tháng 11, cả vàng và bạc.
Đều giảm giá trung bình ở mức khoảng âm 5%.
Giá vàng thế giới giảm 1,3% xuống 1.778,1 usd một ounce.
Bạc giảm giá 3 tuần liên tiếp xuống 22,63 đô la Mỹ một ounce.
Khi vàng đã xuống dưới ngưỡng quan trọng 1.800 usd một ounce thì sẽ kích hoạt hoạt động bán tháo.
Giá dầu thế giới tiếp tục tăng trong tuần, tiếp đà tăng trưởng trước các báo cáo về số hàng tồn kho của Mỹ đã giảm đi đáng kể.
Tại thị trường trong nước, giá xăng dầu đồng loạt tăng sau phiên điều chỉnh mới nhất.
Các kho.
Dự trữ dầu của Mỹ đã giảm 754.000 thùng, chứng tỏ đà tăng xăng dầu.
Nhu cầu xăng cũng giảm 128.000 thùng một ngày xuống 8,13 triệu thùng một ngày, thấp nhất kể từ tháng 6.
Trong nước, sau phiên điều chỉnh gần nhất, giá xăng E5 RON 92 là 14.494 đồng một lít, tăng 609 đồng một lít.
Xăng RON 953 15.351 đồng một lít, tăng 650 đồng một lít.
Trong bối cảnh nguồn cung ngoại tệ khá thuận lợi.
Ngân hàng Nhà nước sẽ xem xét hạ tỷ giá mua vào.
Khiến các ngân hàng thương mại đẩy mạnh việc bán ngoại tệ về ngân hàng nhà nước trong thời gian gần đây.
Ngân hàng Nhà nước đã mua vào một lượng lớn ngoại tệ từ các ngân hàng thương mại.
Tương đương khoảng hơn 30 tỷ đồng được bơm ra thị trường.
Tỷ giá mua vào của Ngân hàng Nhà nước đã giữ nguyên ở mức 23.175 Việt Nam đồng một đô la Mỹ từ đầu năm đến nay.
Và duy trì mức cao hơn tỷ giá mua vào của ngân hàng thương mại từ 100 đến 120 Việt Nam đồng một đô la Mỹ trong 5 tháng gần đây.
Các ngân hàng thương mại tiếp tục bán một lượng lớn ngoại tệ về ngân hàng nhà nước.
Quý 4 được đánh giá là thời điểm nở rộ và sôi động nhất của thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Khi các chủ đầu tư công bố dự án mới và đẩy mạnh hoạt động bán hàng.
Nguồn cung căn hộ tại tp hcm trong quý 4 giao động ở mức từ 6.500 đến 7.000 sản phẩm.
Chủ yếu đến từ khu Đông và khu Nam.
Giai đoạn cuối năm thường có giao dịch tốt nhất và tăng từ 30 đến 50% so với quý ba.
Mặt bằng giá bất động sản cũng thay đổi.
Nửa đầu năm, các dự án cao cấp có giá từ 40 đến 50 triệu đồng một mét vuông.
Đến nay các dự án đã có giá lên đến 80 đến 90 triệu đồng một mét vuông.
Ngân hàng Thế giới đã thực hiện khảo sát đánh giá tác động của dịch COVID-19 đến các hộ gia đình tại Việt Nam.
Đặc biệt, các nhóm đối tượng dễ bị tổn thương nhất tập trung vào các khía cạnh.
Thu nhập hộ gia đình, tình trạng việc làm và tiếp cận trợ giúp từ chính phủ.
Ngân hàng Thế giới đã thực hiện phỏng vấn qua điện thoại với gần 4.000 hộ gia đình trên toàn quốc.
Theo đó, 1/3 số hộ gia đình có mức thu nhập giảm so với tháng trước.
So với tỷ lệ 70% của lần khảo sát trước thì nền kinh tế đã có dấu hiệu hồi phục.
Việc giảm thu nhập có xu hướng tập trung vào cùng một nhóm đối tượng, cho thấy cần có các hỗ trợ trọng tâm.
Khả năng người dân tiếp cận các gói cứu trợ COVID-19 của chính phủ vẫn còn thấp.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE có kế hoạch về việc tăng đơn vị lô giao dịch từ 10 lên 100 cổ phiếu.
HOSE sẽ mở hệ thống giao dịch cho các công ty chứng khoán kết nối và tự thử nghiệm.
Thời gian triển khai chính thức trong tháng 1 năm 2021.
Hiện tại, sàn HNX Upcom đang giao dịch với lô giao dịch 100 cổ phiếu.
Nếu đề xuất nâng lô giao dịch từ 10 lên 100 cổ phiếu của HOSE chính thức được thông qua.
Cả ba sàn giao dịch trên thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ giao dịch đồng bộ lô 100 cổ phiếu.
Động thái này sẽ giảm tải cho hệ thống khi thanh khoản giao dịch thời gian gần đây.
Thường ở mức trên 10 tỷ đồng một phiên, con số kỷ lục từ trước tới nay.
Tuy nhiên, Hiệp hội các nhà đầu tư tài chính Việt Nam đã ra văn bản phản đối kế hoạch trên của HOSE.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.